Tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận vụ va chạm liên hoàn của 3 xe ô tô trên đường Điện Biên Phủ.
Gây nên tình trạng ùn tắc kéo dài hơn 2 km.
Nguyên nhân kẹt xe được xác định do ba ô tô khi đang di chuyển hướng từ quận Bình Thạnh đi quận 2.
Đến cầu vượt Hàng Xanh đã xảy ra va chạm liên hoàn khiến các phương tiện lưu thông phía sau bị ùn ứ kéo dài.
Sự cố xảy ra vào giờ tan tầm, toàn bộ 5 làn xe trên đường Điện Biên Phủ đều kẹt cứng không thể di chuyển.
Xe máy phải len lỏi trên vỉa hè.
Lực lượng chức năng quận Bình Thạnh đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường, xử lý sự cố.
Đến hơn 19 giờ, các phương tiện lưu thông bình thường trở lại.